Đảm bảo an ninh vùng biển quê hương. Làng nghề đóng thuyền Bến Đền có cách đây 420 năm với dấu mốc lịch sử gắn liền với đền Thành Hoàng Phạm Đà.
Trải qua những thăng trầm lịch sử, người dân thôn đền vẫn trung thủy với nghề đóng thuyền.
Theo thống kê, thôn đền hiện có gần 20 cơ sở đóng thuyền với sự tham gia của 310 hộ gia đình.
Trong đó có khoảng 10 cơ sở sản xuất tàu, thuyền có quy mô lớn, thu hút hàng chục lao động.
Như cơ sở đóng thuyền Xuân Huân, Lê Văn Vĩnh, Đoàn Quốc Khôi, Lê Văn Quân.
Những ngày này, ghé thăm làng nghề truyền thống xã Trường Sơn, du khách sẽ cảm nhận được không khí hối hả của làng nghề.
Tiếng máy cưa, máy bào rộn rã cả một khúc sông.
Trong những năm kháng chiến, các nghệ nhân làng nghề đóng thuyền xã Trường Sơn không những đóng thuyền cho nhân dân sản xuất.
Đánh bắt hải sản mà còn tham gia đóng phà và ghép phà thành cầu cho xe qua sông Nghèn, sông Già ở huyện Can Lộc.
Sông Phù ở thành phố Hà Tĩnh, sông Họ ở huyện Cẩm Xuyên, sông Giác ở huyện Kỳ Anh, góp phần làm nên thắng lợi của các cuộc kháng chiến.
Hợp tác xã đóng thuyền Lý Chính Thắng có quy mô rất hoành tráng. Trong cái thời điểm thập kỷ 50, 60, 70, 80, 90 đó, cả cái tỉnh Hà Tĩnh này là chỉ có mỗi cái cơ sở đóng thuyền này có quy mô là rất hoành tráng, là đầy đủ máy móc, thiết bị điện để sản xuất. Nhưng mà đến năm 1990, do cái cơ chế thị trường xóa bỏ quan liêu bao cấp cho nên là hợp tác xã giải tán, các cái xã viên trong hợp tác xã là hình thành nhiều cái tổ hợp tác từ cái chỗ đóng thuyền mà bà con ở đây đã phát sinh thêm một cái nghề mới, đó là nghề sản xuất đồ mộc dân dụng. Hợp tác xã nhà tôi trước là tôi chính là có cái doanh thu đứng về hợp tác xã là tất nhiên là cái công nghiệp là có cái doanh thu nhất Hà Tĩnh, đóng thuyền để phục vụ quốc phòng, vận tải để tiếp lương thực, vũ khí, đóng thuyền để đưa bộ đội qua sông vào Nam giải phóng.
Khi thành lập hợp tác xã là hợp tác xã chúng tôi là được thưởng huân chương lao động hạng ba, Hồ Chủ tịch thưởng là có công là phục vụ giao thông vận tải.
Ông Dương Văn Sĩ, 80 tuổi, có 65 năm gắn bó với nghề, được coi là một trong những nghệ nhân đóng thuyền đời đầu của làng cho biết.
Hiện tại trong xưởng của ông đang đóng 5 chiếc thuyền công suất lớn có giá trị từ 300 đến 500 triệu đồng và mấy chục chiếc thuyền nhỏ.
Để hoàn thiện được một chiếc thuyền có chất lượng tốt, người thợ phải chọn được những loại gỗ cứng, ít ngấm nước, đảm bảo con thuyền bền và đẹp.
Trong các công đoạn đóng thuyền thì việc xẻ gỗ, lựa chọn những tấm gỗ đẹp và phải ráp những tấm ván dày lại với nhau là vất vả nhất.
Để ráp ván theo khung thì người thợ phải uốn ván theo khung của thân tàu, tiếp đến là phải nung, ép những thanh gỗ qua lửa ở nhiệt độ cao.
Quy trình này đòi hỏi người thợ thủ công phải có tay nghề cao, nhiều kinh nghiệm để hoàn thành.
Chỉ cần sai lệch về độ dày, độ dài thì sản phẩm sẽ bị cong vênh.
Một khi đóng sai yêu cầu sẽ phải làm lại từ đầu.